Điều tra về hành vi trộm cắp tài sản, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Vừa khởi tố nhóm đối tượng là thuyền trưởng, máy trưởng và các nhân viên tàu Thành Lễ 2.
Thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải thủy bộ Bình Dương.
Các đối tượng gồm Nguyễn Ngọc Thành Hưng, quê An Giang, thuyền trưởng, Phan Phú Quế, quê Kiên Giang.
Nguyễn Tấn Thành quê Bạc Liêu, Huỳnh Tấn Đạt quê An Giang và Trần Văn Cư.
Vào ngày 16 tháng 11, trên sông Đồng Nai, đoàn thuộc địa phận xã Long Hưng, thành phố Biên Hòa.
Đội cảnh sát kinh tế công an Biên Hòa bắt quả tang tàu Thành Lễ 2 đang neo đậu trên sông.
Để các thuyền viên hút trộm xăng A95 bán sang ghe gỗ của Nguyễn Thành Long quê Tiền Giang.
Qua kiểm tra phát hiện khoảng 300 lít xăng A95 đã được chuyển từ tàu Thành Lễ 2 qua hai thùng phi.
Ngoài năm đối tượng trên thì Nguyễn Thành Long cũng bị khởi tố để điều tra về hành vi tiêu thụ tài sản.
Do người khác phạm tội mà có.